Cái này chỉ hơn trăm nghìn thôi. Ồ, sao rẻ? Hơn trăm nghìn một hộp set mini này thôi. Đây. Nếu mà tặng cái ở đối tác cao cấp hoặc là sếp ý, thì tặng set này. Trong đây có ba hũ yến, một chai rượu.
Với cả bốn cái bánh. Cái này giá bao nhiêu? Cái này là bán lẻ là 99.
Thực tế nhiều năm nay, thị trường bánh trung thu rất đa dạng về mẫu mã, chủng loại.
Các loại nhân bánh phổ biến thường được sử dụng như đậu xanh, đậu đỏ, thịt mỡ lá chanh, mứt bí, mứt sen trần.
Lạp xưởng, nhân mè đen.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, những nguyên liệu này được bày bán tràn lan mà không rõ nguồn gốc, xuất xứ, nhãn mác.
Sẽ có nguy cơ ô nhiễm vi sinh vật gây bệnh như nấm mốc, nấm men, tả lị, tụ cầu.
Dù đã có nhiều cảnh báo, thế nhưng số lượng bánh trung thu không rõ nguồn gốc vẫn được bán tràn lan trên thị trường.
Chín, Công an tỉnh Hà Nam cho biết vừa phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh.
Kiểm tra, phát hiện, xử lý hộ kinh doanh bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại đây đã phát hiện hơn 1.000 chiếc bánh trung thu trôi nổi, gồm 850 bánh nướng loại 90 g một chiếc.
Bánh nướng loại 450 g một chiếc và 120 chiếc bánh dẻo loại 200 g một chiếc.
Chủ hộ kinh doanh đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ mua bán.
Hay gần đây nhất, tối ngày 20 tháng 9 tại Đà Nẵng, trong khi kiểm tra một cơ sở kinh doanh ở phường An Khê.
Công an quận Thanh Khê đã phát hiện 1.500 chiếc bánh trung thu các loại không có tem nhãn mác, không thành phần, không địa chỉ.
Và không có ngày sản xuất in trên bao bì.
Tại Hà Nội, các làng nghề bánh trung thu cũng đang hối hả sản xuất và đưa ra thị trường số lượng lớn bánh.
Để phục vụ cho Trung thu hai nghìn.
Chính vì vậy, công tác thanh kiểm tra các vấn đề an toàn thực phẩm tại các cơ sở sản xuất là rất cần thiết.
Để đảm bảo an toàn cho sức khỏe người sử dụng.
Ngay từ đầu tháng 8 năm 2023, Ủy ban phường đã xây dựng kế hoạch về việc đảm bảo an toàn thực phẩm trong dịp Tết Trung thu.
Năm 2023 trên địa bàn phường Xuân Tảo như tổ chức tập huấn về an toàn thực phẩm cho các hộ kinh doanh bánh trung thu.
Và những người trực tiếp tham gia chế biến, sản xuất bánh.
Các cơ sở kinh doanh khi sản xuất bánh sẽ phải cam kết tuân thủ quy định về sức khỏe, kiến thức, thực hành của người sản xuất, kinh doanh thực phẩm.
Đồng thời các hộ phải trang bị đầy đủ trang phục bảo hộ, đội mũ, đeo khẩu trang và găng tay khi tham gia sản xuất.
Các cơ sở sản xuất phải có giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh, không sản xuất hàng giả, hàng kém chất lượng, nguyên liệu sử dụng rõ ràng nguồn gốc và đảm bảo vệ sinh môi trường.
Thực tế cho thấy vì lợi nhuận, nhiều doanh nghiệp, cơ sở sản xuất, kinh doanh các mặt hàng bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ, không bảo đảm chất lượng.
Các ngành chức năng, trong đó có lực lượng quản lý thị trường, đã và đang tăng cường kiểm tra kiểm soát mặt hàng này.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, người tiêu dùng cũng nên cảnh giác với ma trận bánh trung thu hiện nay.